Tiếp tục chăm lo xây dựng Đảng bộ Công an Trung ương ngày càng vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức.
Phải giữ vững và mài sắc hơn thanh bảo kiếm bảo vệ Đảng, Tổ quốc, nhà nước và nhân dân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã lưu ý điều này trong phát biểu chỉ đạo tại phiên khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ bảy.
Nhiệm kỳ 2020-2025 vào sáng nay.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, nguyên Thường trực Ban Bí thư Lê Hồng Anh.
Cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng tham dự.
Thủ tướng nhấn mạnh trong thời gian qua, Đảng ủy Công an Trung ương đã lãnh đạo, chỉ đạo tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp trong Công an Nhân dân.
Công tác chuẩn bị Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7 được tiến hành công phu, bài bản, nghiêm túc, trách nhiệm theo đúng tinh thần chỉ thị số 35.
Báo cáo chính trị của Đảng ủy Công an Trung ương khóa 6 trình đại hội hôm nay là sự kết tinh trí tuệ của tập thể Đảng bộ Công an Trung ương.
Phản ánh khách quan toàn diện tình hình và kết quả các mặt công tác của Đảng bộ Công an Trung ương trong nhiệm kỳ vừa qua.
Xác định rõ phương hướng, nhiệm vụ trong nhiệm kỳ tới, nhất là phương châm, chủ đề của đại hội.
Kết quả của đại hội sẽ góp phần quan trọng vào thành công của Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đặc biệt biểu dương Đảng bộ Công an Trung ương trong việc gương mẫu đi đầu trong tinh gọn.
Hai gương mẫu đi đầu đó là gương mẫu đi đầu trong tinh gọn tổ chức bộ máy và gương mẫu đi đầu trong việc làm trong sạch đội ngũ.
Một là các đồng chí đã gương mẫu đi đầu trong việc thực hiện nghị quyết số 18 của Trung ương khóa 12.
Về một số vấn đề tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức.
Bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả và nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy công an.
Đã tạo được sự thống nhất đồng thuận cao trong toàn lực lượng để sớm kiện toàn tổ chức bộ máy công an đi vào hoạt động ổn định, hiệu quả.
Không ảnh hưởng đến thực hiện nhiệm vụ chính trị chuyên môn của công an các đơn vị, các địa phương.
Các nghiệp vụ cơ bản của lực lượng an ninh, tình báo và cảnh sát được hoàn thiện và tổ chức theo mô hình.
Mới đáp ứng yêu cầu của thực tiễn công tác.
Có thể nói, việc tinh gọn tổ chức bộ máy công an được đánh giá như một bước đột phá mạnh mẽ về tổ chức, bộ máy và công tác cán bộ của lực lượng công an chúng ta.
Thủ tướng nêu rõ, tuyệt đại đa số cán bộ, đảng viên lực lượng công an nhân dân luôn siêng năng, có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Nêu cao tinh thần chịu đựng gian khổ, hy sinh, sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Vì bình yên của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Qua đó làm tỏa sáng, sâu sắc hơn hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an.
Tô thắm lá cờ truyền thống của lực lượng công an nhân dân anh hùng.
Đảng bộ Công an Trung ương cũng đã thẳng thắn nhìn thẳng vào sự thật, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các cán bộ sai phạm tiêu cực.
Cùng với việc tinh gọn về tổ chức, Đảng bộ Công an Trung ương cũng đã gương mẫu đi đầu trong việc thực hiện Trung ương 4 khóa 12.
Về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Tuyệt đại đa số cán bộ đảng viên công an luôn thể hiện bản lĩnh chính trị kiên định, vững vàng, tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với Đảng, nhà nước và nhân dân.
Nêu cao tinh thần chịu đựng gian khổ, hy sinh, sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Trong nhiệm kỳ qua, chúng ta cũng đã thẳng thắn nhìn thẳng vào sự thật, chủ động phát hiện, xử lý nghiêm những cán bộ sai phạm tiêu cực, kể cả cán bộ cấp cao trong lực lượng công an.
Bày tỏ nhất trí cao về báo cáo chính trị trình đại hội đã xác định rất đúng về phương hướng, nhiệm vụ, mục tiêu, nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi.
Trong nhiệm kỳ tới, Thủ tướng nhấn mạnh, trong bất cứ hoàn cảnh nào, điều kiện nào, lực lượng Công an Nhân dân cũng phải kiên định nguyên tắc, Đảng lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp.
Toàn diện về mọi mặt đối với công an nhân dân. Mỗi đảng viên, cán bộ, chiến sĩ công an phải thấm nhuần sâu sắc nhận thức còn Đảng là còn mình.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, gắn bó mật thiết với nhân dân là bản chất và cội nguồn sức mạnh để lực lượng công an nhân dân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ Đảng, bảo vệ nhà nước, bảo vệ chế độ và bảo vệ nhân dân.
Đảng bộ Công an Trung ương cần tiếp tục quán triệt sâu sắc và triển khai thực hiện nghiêm túc, hiệu quả, kịp thời thể chế hóa đường lối chính sách của Đảng về nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Ngay trong năm 2021, Đảng bộ Công an Trung ương phải quán triệt sâu sắc nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng. Trên tinh thần đó, xây dựng chương trình, kế hoạch hành động cụ thể nhằm thực hiện thắng lợi nghị quyết, chủ động tham mưu, ban hành, sửa đổi, bổ sung hoàn thiện hệ thống pháp luật về an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới.